Sáng nay tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2024. Năm.
2023, thiên tai xảy ra cực đoan trên các vùng miền với 1.964 trận, đặc biệt là mưa lớn gây sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt trên diện rộng.
Cả nước xảy ra 5.331 sự cố thiên tai, làm 1.129 người chết và mất tích, gây thiệt hại về kinh tế khoảng 9.324 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2024 đến nay, thiên tai đã làm 14 người chết, mất tích, thiệt hại vật chất ước tính trên 399 tỷ đồng.
Mặc dù công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn có nhiều chuyển biến, song vẫn còn thiệt hại đáng tiếc về người.
Công tác dự báo cảnh báo sớm song chưa đầy đủ kịp thời, khả năng chống chịu của các cơ sở hạ tầng công trình phòng chống thiên tai còn thấp.
Theo ý kiến của một số địa phương, Chính phủ xem xét hỗ trợ kinh phí khắc phục hậu quả thiên tai, hướng dẫn về quy định ban bố tình trạng khẩn cấp tại địa phương.
Cũng như sớm có nghị định hướng dẫn luật phòng thủ dân sự sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 tới.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Lào Cai tồn tại nhiều các lối đi tự mở cắt ngang với đường sắt.
Các lối tự mở này đã hình thành từ nhiều năm, tập trung tại các điểm đông dân cư và thường xuyên có người qua lại.
Tiềm ẩn nhiều nguy.
Cơ mất an toàn giao thông.
Hàng chục năm nay, bà Trần Thị Thơm cùng nhiều hộ dân tại thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng đã quen với việc di chuyển qua lối mở giao cắt với đường sắt ngay trước nhà.
Biết là nguy hiểm vì đoàn tàu có thể đến bất cứ lúc nào, nhưng theo bà Thơm, đây là lối đi ngắn nhất và tiện nhất để sang bên kia đường.
Đi qua đường tàu thì chúng tôi cũng thấy nguy hiểm lắm. Thế nhưng mà chỉ vì là phải sang hàng xóm hoặc là đi đưa cháu đi học.
Cho nó tiện đường sang bên đây, đường bên kia thì là chúng tôi phải đi thôi.
Nếu mà không đi thì lại phải đi ngược hoặc đi xuôi dưới kia thì nó xa.
Lào Cai hiện có 189 điểm giao cắt đường bộ với đường sắt, trong đó có 177 lối đi tự mở.
Việc di chuyển qua những đoạn đường này hoàn toàn do người qua đường tự quan sát.
Dù đã có những tai nạn giao thông đường sắt để lại hậu quả rất nghiêm trọng.
Thế nhưng phương án xử lý các lối mở này vẫn còn rất khó khăn.
Đi qua thì chả biết thế nào được, vì đi qua đường tàu này thì thực ra là nó gồ ghề này đi.
Có khi chuyện đổ xe là chuyện bình thường.
Nếu có tàu đến thì bỏ đấy thôi chứ còn cũng chả biết làm sao được.
Đối với cái này chúng tôi sẽ thường xuyên tăng cường và tuyên truyền cho người dân.
Trong cái vấn đề là đảm bảo an toàn, tự đảm bảo an toàn.

Để quản lý.
nhưng hàng nghìn người dân không biết là nguy hiểm
nhưng hàng nghìn người dân không biết là nguy hiểm
Nhưng hàng nghìn hộ dân sinh sống dọc theo các tuyến đường sắt trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Vẫn phải chấp nhận khi di chuyển qua các lối giao cắt.
Rủi ro không ai biết trước, nhưng nếu không đi qua đường sắt thì cũng chẳng còn lối nào để đi thuận tiện hơn.
Sau nhiều tháng vận hành thử nghiệm.
Các nhà khoa học đang đánh giá kết quả việc thí điểm cát biển trong thi công cao tốc.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu kết luận rõ việc này để đề xuất nhân rộng.
Hiện chủ đầu tư cũng như các nhà thầu đã chuẩn bị sẵn sàng nhằm giải quyết cơn khát.
Vật liệu san lấp.
Đoàn này được xây dựng trên vùng lúa tôm của huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Sau nhiều lần quan trắc, công trình đạt yêu cầu không tác động tới môi trường.
Cho chất lượng công trình là tương đương với cát nước ngọt.
Không có ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường.
Nếu mà nguồn cát biển được khơi thông về mặt pháp lý.
Thì nhà thầu là đã sẵn sàng để đưa cát biển về để thi công cho công trình.
Nguồn cát biển có thể khai thác tốt thuộc vùng biển của hai tỉnh Trà Vinh và Sóc Trăng.
Hiện trữ lượng rất dồi dào.
Vấn đề là những trình tự thủ tục cấp phép khai thác các mỏ cát này.
Chúng tôi đang chỉ đạo các đơn vị thi công là khu vực Kiên Giang, khu vực Cà Mau.
Là những cái khu vực mà nước lợ có cái môi trường độ mặn tương đồng.
Để có thể áp dụng cát biển làm cái phần nền hạ của đường cao tốc.
Cũng như là làm một số cái tuyến nối.
Khu vực nối vào đường cao tốc.
Mới đây, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có báo cáo Thủ tướng kết quả dự án khai thác cát biển.
Đáp ứng nhu cầu san lấp đường cao tốc vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Một số kết quả cũng đã được chuyển giao.
Đây là cơ sở quan trọng để sớm đưa loạt vật liệu này vào phục vụ các công trình trọng điểm của khu vực và quốc gia.
Thưa quý vị, nguy cơ cháy nổ luôn thường trực ở bất cứ đâu.
Và có thể để lại nhiều hậu quả.
Để giảm thiểu tối đa sự cố cháy nổ và thiệt hại.
Không ít những mô hình, phương thức tuyên truyền phong phú đã được thực hiện hiệu quả.
Một trong số đó là phương án chữa cháy và thoát nạn tại hộ gia đình.
Được triển khai tại khu vực phố cổ Hà Nội.
Đây là một buổi diễn tập giả định cháy tại hộ gia đình kết hợp kinh doanh ở phố Hàng Ngang, quận Hoàn Kiếm.
Sau nhiều lần được lực lượng chức năng tập huấn kỹ năng chữa cháy.
Những thành viên trong gia đình sẽ giả lập có cháy xảy ra.
Mọi người xử trí và tự quay lại clip.
Sau đó gửi cho cán bộ công an phường để cùng xem lại những điểm thiếu sót và khắc phục.
Quận Hoàn Kiếm là đơn vị đầu tiên thí điểm phương thức vận động người dân.
Quay clip giả định thoát nạn khi có cháy.
Đa số người dân đều đồng thuận hưởng ứng với cách làm mới mẻ và thực tiễn này.
Qua các clip được ghi lại, mỗi người dân sẽ được cán bộ công an đóng góp ý kiến cụ thể.
Chỉ ra những sai sót trong xử lý thoát hiểm khi có cháy xảy ra.
Bên cạnh đó, với việc quay lại clip, người dân sẽ chủ động được thời gian thực tập.
Và có thể thực hành nhiều lần.
Qua cái clip thì người dân thì.
Chúng ta cũng có thể nhận biết được là nhà dân đã được trang bị bình chữa cháy hay chưa.
Đã biết sử dụng bình chữa cháy hay chưa và có lối thoát nạn sang nhà bên cạnh hay không.
Để từ cái kết quả đó thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục hướng dẫn.
Để người dân đảm bảo hơn trong cái quá trình sinh sống và làm việc.
Họ tự quay, tự ghi hình và thông qua cái diễn tập đó tự người ta nhận thức được.
Là trong cái gia đình mình bây giờ đang nguy hiểm ở chỗ nào.
Và chúng ta cần những cái trang thiết bị gì để khi xảy ra hỏa hoạn.
Chúng ta vừa chữa cháy vừa thoát nạn.
Với việc đổi mới sáng tạo trong áp dụng những phương án mới.
Sẽ giúp cho công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy.
Cụ thể hóa, áp sát thực tế, mang lại hiệu quả cao.
Vườn quốc gia Cúc Phương, tỉnh Ninh Bình vừa cứu hộ an toàn.
Một cá thể vượn đen má hung cực kỳ quý hiếm từ người dân tại Hải Phòng.
Trong chương trình cứu hộ linh trưởng nguy cấp tại vườn để chăm sóc, bảo tồn.
Cá thể vượn đen má hung được một người dân.
Ở phường Tràng Cát, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Phát hiện bị lạc vào đầm nhà mình.
Sau đó gia đình đã liên hệ tới trung tâm cứu hộ để giao nộp.
Qua kiểm tra ban đầu, đây là cá thể vượn đen má hung.
Một loài động vật nhóm IB thuộc danh mục các loài động vật rừng nguy cấp.
Quý hiếm, nghiêm cấm khai thác, săn bắt và thương mại dưới mọi hình thức.
Vườn quốc gia Cúc Phương đang nuôi dưỡng, chăm sóc, bảo tồn 29 cá thể vượn quý hiếm.
Đã có nhiều tổ chức cá nhân biết đến các chương trình bảo tồn động vật hoang dã.
Và chủ động liên hệ giao nộp động vật.
Đây là một tín hiệu tích cực giúp động vật hoang dã được chăm sóc tốt hơn.
Để có cơ hội trở về tự nhiên.
Chiều ngày 9 tháng 5, tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị xúc tiến tiêu thụ.
Vải thiều Thanh Hà và nông sản tỉnh Hải Dương với các thương vụ Việt Nam và doanh nghiệp nước ngoài.
Tham dự hội nghị có các đại biểu đại diện tại điểm cầu tỉnh Hải Dương.
Và trên 20 điểm cầu nước ngoài.
Hội nghị xúc tiến tiêu thụ vải thiều Thanh Hà và nông sản tỉnh Hải Dương.
Nhằm tạo cơ hội cho các doanh nghiệp Hải Dương đẩy mạnh xúc tiến thương mại.
Quảng bá chất lượng và thương hiệu, kích cầu tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Hội nghị còn giúp các đơn vị doanh nghiệp nắm bắt nhu cầu thị trường.
Các quy định về xuất nhập khẩu, xây dựng chuỗi giá trị cho sản phẩm nông nghiệp của tỉnh.
Theo hướng bền vững.
Hải Dương hiện có 8.850 hectare vải, sản lượng hàng năm đạt 55 đến 60 tấn.
Tập trung chủ yếu tại huyện Thanh Hà.
Vải thiều Thanh Hà được xuất khẩu sang các thị trường như Trung Quốc, Nhật Bản, Pháp, Mỹ.
Và một số nước thuộc Trung Đông, ASEAN.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết, theo quy hoạch tỉnh Lâm Đồng thời kỳ
Tầm nhìn đến năm 2050 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Địa phương sẽ xây dựng thành phố Đà.
Lạt và vùng phụ cận thành trung tâm du lịch chất lượng cao của cả nước và khu vực Đông Nam Á.
Đến năm 2050 trở thành thành phố trực thuộc trung ương hiện đại, có bản sắc, xanh, thông minh và đáng sống.
Lâm Đồng xác định 3 lĩnh vực ưu tiên đầu tư phát triển gồm nông lâm thủy sản, du lịch dịch vụ và công nghiệp xây dựng.
Phấn đấu đến năm 2030 trở thành thiên đường xanh với sức hút của các trung tâm du lịch nghỉ dưỡng.
Sinh thái chăm sóc sức khỏe, thể thao cao cấp hàng đầu Việt Nam và Đông Nam Á.
Sẽ tập trung đầu tư 6 nhóm sản phẩm du lịch chính như du lịch nghỉ dưỡng, chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe, thể thao cao cấp.
Du lịch sinh thái mạo hiểm, du lịch nông nghiệp nông thôn, du lịch văn hóa tâm linh, du lịch đô thị và du lịch sáng tạo.
Xác định di sản là thế mạnh trong phát triển kinh tế xã hội, Ninh Bình luôn chú trọng đầu tư các nguồn lực cho văn hóa.
Chủ động thực hiện nhiều biện pháp nhằm hài hòa giữa bảo tồn di sản văn hóa và phát triển du lịch văn hóa.
Toàn tỉnh Ninh Bình hiện có 81 di tích xếp hạng cấp quốc gia, trong đó có 3 di tích xếp hạng cấp quốc gia đặc biệt.
Quần thể danh thắng Tràng An là di sản thế giới kép đầu tiên và duy nhất tại khu vực Đông Nam Á.
Hội tụ đầy đủ tiềm năng thế mạnh cho sự phát triển xanh và bền vững của tỉnh.
Chúng tôi thực hiện cái việc lập quy hoạch bảo tồn tu bổ cái di tích quốc gia đặc biệt Tràng An, Tam Cốc, Bích Động.
Đây là một cái cơ sở để có những tầm nhìn chiến lược cho cái việc là bảo tồn di sản kết hợp hài hòa với phát triển du lịch.
Với lại một cái đô thị mang cái dáng dấp của một đô thị di sản trong tương lai.
Ninh Bình đang phát huy vai trò của các chủ thể nhà nước, doanh nghiệp, cộng đồng, chính quyền địa phương.
Trong phục dựng, bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa gắn với phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt coi trọng công tác bảo vệ cảnh quan hiện có.
Tạo sự khác biệt với các địa phương, đa dạng hình thức khai thác di tích để phát triển du lịch nhưng không xung đột với bảo tồn di sản.
Ninh Bình là kết nối các di sản đó để tạo thành một cái tuyến hoạt động, một quần thể di sản đó là tốt.
Nhưng mà để có thể phát mạnh hơn nữa thì Ninh Bình cần phải tạo cho được là truyền thông để khẳng định các cái di sản này.
Ở trong nước và quốc tế khai thác những cái nội dung cụ thể mà có ý nghĩa độc đáo của từng di sản một để mà truyền bá, để mà giới thiệu những cái nội hàm của di sản đó.
Ninh Bình xác định phát triển kinh tế đi đôi với công bằng và tiến bộ xã hội, trên cơ sở phát huy tối đa tiềm năng của địa phương.
Để đạt được mục tiêu đó, Ninh Bình đã và đang đổi mới cách tư duy, đẩy mạnh xây dựng đô thị di sản gắn với đô thị 4.0.
Hướng đến là một trong những cửa ngõ, trung tâm kết nối với thế giới bằng những ý tưởng và sáng tạo mới.
Thưa quý vị, trong những ngày này, nhiều đoàn khách thập phương đã về với mảnh đất Điện Biên Phủ.
Để thăm lại những di tích từng gắn bó với thế hệ cha ông đi trước, để được thắp nén tâm hương lên phần mộ của các anh hùng liệt sĩ.
Đã ngã xuống vì độc lập tự do của dân tộc. Và nghĩa trang liệt sĩ Him Lam, nơi an nghỉ của những liệt sĩ vô danh, là một địa chỉ linh thiêng như thế.
Nghĩa trang Him Lam có tổng diện tích.

Ha, là một địa danh lịch sử thiêng liêng, nơi an nghỉ của 896 anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954, tất cả đều là mộ liệt sĩ vô danh.
Đó là điều khiến cho khách thăm viếng đều thấy xúc động, còn những người có nhiệm vụ trong nghĩa trang cũng cảm thấy trân trọng nhiệm vụ của mình hơn.
Khi mà đến với nghĩa trang Him Lam và biết được rằng tất cả mộ liệt sĩ ở đây đều là mộ liệt sĩ chưa xác định danh tính.
Điều đó đã thôi thúc mình tới từng ngôi mộ của liệt sĩ để thắp hương và tỏ lòng thành kính đối với.
Các anh. Buổi sáng các cô lên là bắt đầu quét dọn xung quanh, xong là trên linh hương thì mình thay nước cho các anh hùng liệt sĩ cả trên bàn linh hương, ở hai bên linh hương với trên bàn thờ. Thay nước xong thì lại cắm cho các cụ ba nén nhang ở giữa với lại hai ô chùa. Xong khi đấy thì anh em có thể đi vào công việc như nhổ cỏ, dọn dẹp, nhổ các chân nhang.
Hoặc là các cỏ ở phần mộ của các anh hùng liệt sĩ.
Sáu phần mộ vô danh được quy tập là dấu ấn đậm nét nhất về tinh thần sẵn sàng hy sinh của quân và dân ta.
Trong 56 ngày đêm máu lửa để làm nên trận quyết chiến chiến lược chấn động địa cầu.
Tới thăm những anh hùng liệt sĩ đã nằm lại tại Điện Biên, lại nhớ những câu thơ Xuân Diệu từng viết.
Thời gian ngừng bước lặng im, bên mồ liệt sĩ trái tim ta dừng.
Trái tim ta cũng ngập ngừng.
Nửa chừng giọt lệ, nửa chừng lời ca.
Ánh ngày nghiêng xuống cùng ta, nghẹn ngào đặt một vòng hoa tinh thần.